Hiện nay trên thị trường vẫn xuất hiện nhiều loại đá chườm nóng và nhiều phương pháp dân gian truyền miệng để chữa tê bì chân tay.
Tác dụng thực tế thì chưa thấy đâu, nhưng đã có rất nhiều trường hợp bệnh nhân phải nhập viện vì bị bỏng nặng do điều trị theo phương pháp chườm đá này.
Bệnh nhân này mắc đái tháo đường đã 27 năm.
Những biến chứng tê bì tay chân của bệnh nhân tiểu đường lâu năm khiến ông luôn cảm thấy khó chịu.
Thời gian gần đây, ông được tặng một cặp đá kỳ diệu với lời quảng cáo có cánh là giảm tê bì chân tay, lưu thông khí huyết.
Tuy nhiên, mới dùng đến lần thứ hai thì ông đã phải nhập viện vì bỏng nặng ở hai bàn chân.
Trong quyển sách người ta bán người ta hướng dẫn là cho vào lò vi sóng, hoặc nếu không có lò vi sóng thì cho vào nồi nước sôi luộc, thì cho độ khoảng 4 phút thì bỏ ra, xong cuốn vào mấy cái lượt khăn mặt bông ấy để cho nó bớt nóng đi thì đặt cho.

Đây đều không phải là trường hợp hiếm gặp khi bệnh nhân đái tháo đường tự ý chườm nóng bằng các nguyên liệu khác nhau như đắp lá, chườm đá, dùng đá muối Himalaya.
Theo các bác sĩ, các bệnh nhân mắc bệnh đái tháo đường, việc sử dụng các loại đá chườm nóng này cực kỳ nguy hiểm do biến chứng thần kinh ngoại vi khiến bệnh nhân mất đi cảm giác nóng lạnh.
Đó là nguyên nhân dù nóng với nhiệt độ cao áp da gây bỏng.
Bệnh nhân vẫn không cảm nhận được thấy mình bị bỏng.
Với cái người bệnh đái tháo đường thì ngoài cái biến chứng về bàn chân mất cái cảm giác thì ngoài cái biến chứng đó thì có rất nhiều những biến chứng kèm theo.
Nhất là nó làm giảm cái sức đề kháng của cơ thể và gây ra những cái vết thương trở nên rất là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến cái tính mạng.
Hiện chưa có nghiên cứu khoa học nào chỉ ra tác dụng của việc chườm nóng có thể chữa tê bì tay chân cho các bệnh nhân đái tháo đường.
Việc tự ý áp dụng các phương pháp.
Chuyển miệng cũng như nghe theo lời quảng cáo có cánh mà không kiểm chứng rồi sử dụng khi chưa có chỉ định sẽ để lại hậu quả khó lường.